sau thời gian lẩn trốn lập đã bị cơ quan công an bắt giữ vào cuối tháng mười năm hai nghìn mười chín
Tỉnh Yên Bái đã bắt được đối tượng Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1950, cư trú tại Ia Grai, tỉnh Gia Lai, về chịu án. Sau khi bỏ trốn, Thành làm thuê ở một nông trường cà phê, đổi tên thành Hoàng Văn Trung và không kể cho ai biết về hành vi phạm tội của mình. Đến ngày 17 tháng 9 năm 2019, Thành bị cơ quan công an tỉnh Yên Bái bắt giữ về tội giết người. Còn đây là đối tượng Nguyễn Tiến Lập ở Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hòa Bình truy nã về tội danh trộm cắp.
Tài sản. Sau thời gian lẩn trốn, Lập đã bị cơ quan công an bắt giữ vào cuối tháng 10 năm 2019. Thường thường thì là các cái đối tượng truy nã thì lẩn trốn cái hành vi phạm tội của mình.
Thế nên đây là những đối tượng đặc biệt nguy hiểm và rất là nguy hiểm ngoài xã hội.
Về công an tỉnh Hòa Bình nói riêng và công an tỉnh toàn quốc nói chung.
Về cái truy bắt đối tượng truy nã thì là chúng tôi sẽ kiên quyết truy bắt để mà các đối tượng này về quy án.
Để làm giảm thiểu tối đa đối tượng truy nã trong tỉnh cũng như là trong toàn quốc.
Ngày 15 tháng 9 năm 2019, Ban chỉ đạo 327 Bộ Công an đã mở đợt cao điểm rà soát, truy bắt, vận động đầu thú và thanh loại đối tượng truy nã.
Trong 45 ngày ra quân, toàn quốc đã bắt vận động thanh loại được 777 đối tượng.
Trong đó có 60 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm, vận động được 221 đối tượng ra đầu thú.
Qua cái đợt rà soát này thì anh em tôi là thấy để giảm đi được số lượng đối tượng truy nã.
Nó sẽ đem lại nhiều cái bình yên cho cuộc sống ngoài xã hội.
Những đối tượng truy nã thì là thường là những đối tượng rất là nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Nên nếu đối tượng đó mà ở ngoài xã hội thì là sẽ gây ra thêm nhiều những vụ phạm pháp hình sự nữa.
Cho nên là anh em chúng tôi đã cố gắng làm sao để truy bắt được càng nhiều càng tốt.
Vâng, xin được nhắc lại là công tác vận động thanh loại đối tượng truy nã.
Hết sức gian nan và bền bỉ.
Tuy nhiên thì một trong những yếu tố quan trọng đem lại hiệu quả là từ phía gia đình đối tượng truy nã.
Cần phải khéo léo vận động và bản thân đối tượng truy nã hiểu được sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Đối với người tự giác ra đầu thú trước cơ quan pháp luật.
Giúp các đối tượng sớm hoàn lương và trở về với gia đình và xã hội.
Kim Thảo xin chào biên tập viên Thế Cương.
Kính thưa quý vị, khoảng 7 giờ 30 sáng nay.
Một chiếc xe buýt đã bất ngờ tông hàng loạt xe gắn máy đang dừng chờ đèn đỏ.
Trên đường Hồng Bàng, quận 6, tp Hcm khiến nhiều người hoảng loạn.
Theo các nạn nhân, thời điểm trên, đoàn xe đang dừng chờ đèn tín hiệu.
Tại giao lộ Hồng Bàng, Phạm Đình Hổ, quận 6.
Thì bất ngờ bị xe buýt biển số 53N 3453 chạy tuyến bến xe Chợ Lớn quốc lộ 1 Hưng Long.
Từ phía sau lao đến tông ủi hơn 10 xe gắn máy về phía trước.
Nhiều người bị mắc kẹt được người dân giải cứu đưa vào lề đường.
Trong đó một người bị thương nặng.
Tại hiện trường, tài xế đã thương lượng bồi thường để các phương tiện hư hỏng nhẹ.
Di chuyển đi nơi khác tránh làm ủng tắc giao thông.
Riêng ba xe máy bị hư hỏng nặng được cảnh sát giao thông đưa về trụ sở.
Để điều tra xử lý.
Bước đầu làm việc với cơ quan chức năng, tài xế xe buýt khai nhận do xe bị tuột thắng.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Tân Bình, tp Hcm vừa yêu cầu.
Trường trung học cơ sở Ngô Quyền phải kiểm điểm từng cá nhân.
Trong vụ trường này kỷ luật một nam sinh lớp 8 do xúc phạm nhóm nhạc Hàn Quốc sai quy định.
Theo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Tân Bình, việc bắt học sinh đọc bản kiểm điểm.
Trước toàn trường rồi quay lại video đăng công khai trên mạng xã hội là sai quy định.
Ban giám hiệu trường trung học cơ sở Ngô Quyền phải kiểm điểm trách nhiệm của từng cá nhân.
Sau khi có báo cáo kiểm điểm từ trường, phòng sẽ gửi lên Sở Giáo dục và Đào tạo.
Để báo cáo về Bộ Giáo dục và Đào tạo và chờ ý kiến chỉ đạo từ các bên liên quan.
Trước đó, Vụ Giáo dục Chính trị và Công tác học sinh sinh viên, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã yêu cầu các đơn vị liên quan sớm báo cáo toàn bộ minh chứng quy trình.
Các bước tiến hành kỷ luật của hội đồng kỷ luật nhà trường.
Hình thức kỷ luật này đã vi phạm bộ quy định ứng xử văn hóa trong cơ sở giáo dục.
Hội đồng kỷ luật nhà trường xem xét và đề nghị hiệu trưởng quyết định hình thức kỷ luật phù hợp.
Đảm bảo tính giáo dục.
Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm vừa cấp cứu và điều trị thành công cho bệnh nhi 12 tuổi quê Bình Thuận.
Bị viêm cơ tim tối cấp bằng kỹ thuật ECMO và đây được đánh giá là ca cứu người ngoạn mục.
Với sự phối hợp giữa ba bệnh viện tuyến tỉnh, bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện Nhi Đồng 1.
Bé gái 12 tuổi ở Bình Thuận được Bệnh viện Đa khoa tuyến tỉnh chuyển cấp cứu lên Bệnh viện Nhi đồng 1.
Trong tình trạng ngưng tim, ngưng thở, tím tái.
Bé này nhập viện tuy có tương đối hơi trễ một chút bởi vì nó nhập viện trong tình trạng ngưng thở ngưng tim rồi.
Nhưng mà rất may mắn đó là chúng ta đã có sự chuẩn bị chu đáo.
Sau khi nhận thông tin từ Bệnh viện Bình Thuận, các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã triển khai báo động đỏ liên viện.
Đồng thời phối hợp với bệnh viện Chợ Rẫy chuẩn bị đầy đủ nhân lực để tiếp nhận bệnh nhân.
Bé tới bệnh viện Nhi Đồng 1 trong tình trạng ngưng thở, ngưng tim.
Các bác sĩ đã nhanh chóng đặt nội khí quản, dùng kỹ thuật ECMO hỗ trợ điều trị cho bệnh nhân.
Tuy nhiên 48 giờ sau, nhịp tim bệnh nhi bị rối loạn liên tục, phải dùng nhiều loại thuốc chống loạn nhịp.
Thuốc vận mạch cùng sự hỗ trợ của kỹ thuật ECMO, bệnh nhi mới vượt qua cơn nguy hiểm.
Thì ca này đầu tiên thành công đó là nhờ, thứ nhất đó là nhờ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận đã phát hiện sớm bệnh và sau đó nhanh chóng hồi sức ban đầu, và quan trọng nhất.
Đã tiến hành chuyển về bệnh viện Nhi Đồng 1 và trên cơ sở đó chúng tôi có khoảng đến 3 đến 4 tiếng đồng hồ để có sự chuẩn bị. Chúng tôi đã kích hoạt báo động đỏ để có sự phối hợp giữa ekip hồi sức cấp cứu của bệnh viện Chợ Rẫy với Nhi Đồng 1. Hiện tại bé tỉnh táo, không có di chứng.
Và dự kiến sẽ xuất viện trong vài ngày tới.
Đây là ca thứ ba thực hiện kỹ thuật ECMO tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Cả ba ca đều đã cứu sống các bệnh nhân và hầu như không để lại di chứng.
Bệnh nhân được cứu sống nhờ sự phối hợp nhịp nhàng giữa các bệnh viện.
Và cơ chế báo động đỏ liên viện giúp các bác sĩ kịp thời cứu sống bệnh nhân.
Chiều nay ngày 13 tháng 11, lực lượng chức năng quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra sự cố sập một nhịp cầu bộ hành đang trong quá trình.
Thi công trên xa lộ Hà Nội.
Khối bê tông nặng hàng trăm tấn đã đè bẹp thùng container di chuyển qua đây sáng nay.
Đoạn dầm cầu cuối cùng dài khoảng 20 mét được đơn vị thi công lắp đặt vào tối ngày 12 tháng 11.
Trước hầm chui xa lộ Hà Nội, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình này các phương tiện vẫn được phép lưu thông.
Đến 4 giờ 40 phút sáng nay, tài xế Phan Quang Hưng, 35 tuổi, quê Vũng Tàu.
Điều khiển chiếc xe đầu kéo biển số 51D 36434 lưu thông qua để.
Để thùng container phía sau vướng vào dầm cầu.
Hậu quả làm khối bê tông nặng hàng trăm tấn sập xuống, đè bẹp thùng container và hàng rào công trình. Đêm mà có chiếc container khoảng 3 giờ sáng quẹt vô nó rớt xuống. Cũng không biết được thiết kế hay là công.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an quận Thủ Đức đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời đưa phương tiện liên quan về trụ sở để tránh gây ủng tắc giao thông.
Bước đầu công an xác định xe container không cơi nới, độ chế thay đổi chiều cao xe.
Còn ông Nguyễn Thành Nam, đại diện chủ đầu tư cầu Bộ Hành cho rằng.
Cầu được xây đúng thiết kế, có giám sát đầy đủ, với độ tính không cao 4,75 m.
Khi xác định được bên nào đúng bên nào sai thì tôi sẽ chia ra hai trường hợp.
Trường hợp 1 là nếu trong trường hợp mà xe container là sai.
Thì sẽ phải bồi thường cái thiệt hại về vật chất cho bên phía nhà thầu thi công.
Và kể cả những cái việc là gây nên cái sự chậm tiến độ và khắc phục cái hậu quả xảy ra.
Và ngược lại, nếu mà phía nhà thầu thi công mà không đúng với thiết kế hoặc là khẳng định là có lỗi.
Thì trong trường hợp này chính nhà thầu thi công sẽ phải bồi thường thiệt hại.
Cho bên phía chủ xe container về thiệt hại hàng hóa và các thiệt hại khác phát sinh.
Để khắc phục cái sự cố này.
Ở đây là chúng ta sẽ áp dụng quy định của Bộ luật Dân sự.
Liên quan đến cái phần bồi thường trách nhiệm ngoài hợp đồng.
Được biết, cầu Bộ Hành nằm trong phạm vi của nút giao thông Đại học Quốc gia.
Cầu gồm hai nhịp bắc qua hầm chui xa lộ Hà Nội, đoạn gần khu du lịch Suối Tiên.
Thời điểm xảy ra sự cố, hai phía đầu nút giao thông có gắn biển cảnh báo.
Hiện cơ quan điều tra đang xác định nguyên nhân cụ thể của vụ việc để xử lý theo quy định.
Kính thưa quý vị, cũng liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Thời gian qua đã xảy ra liên tiếp các vụ rơi thùng container khi mà xe đang lưu thông.
Trên đường và khiến người dân không khỏi lo lắng.
Tuy nhiên thì cơ quan chức năng thì lại đang lúng túng khó khăn trong việc xử lý.
Nhìn những hình ảnh này, người đi đường không khỏi khiếp sợ với những khung tầng container.
Mới đây nhất ngày 2 tháng 11, trên quốc lộ 13 đoạn thuộc thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Một thùng container văng khỏi xe đã đè hai người đi xe gắn máy tử vong.
Hàng loạt sự cố tương tự xảy ra.
Song đến nay, các cơ quan quản lý như cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông.
Vẫn đang lúng túng trong việc xử lý.
Một số tài xế xe cảng thôi.
Chứ còn ở ngoài là người ta khóa hết, đi đường dài khóa hết.
Còn ở xe cảng thì nó gần.
Với nói chung là mấy cái cua đó là người ta cũng không có.
Tài xế cũng hơi ẩu là cua nhanh thôi.
Chứ còn bình thường là cái xe mà có hàng thì không bao giờ mở ngã được.
Do tài xế cũng bất cẩn là cái cua hơi nhanh.
Nay nó gặp sự cố là thắng lại là nó phải.
theo cái quán tính là nó phải
Ngã.
Chung là cái đó là cũng rất là nguy hiểm cho người đi đường.
Về phía lực lượng cảnh sát giao thông.
Hiện chưa có quy định cụ thể để xử lý hành vi làm rơi thùng container xuống đường.
Do đó trong các sự cố.
Thì cảnh sát chỉ dừng lại ở mức nhắc nhở.
Không thể ra quyết định xử phạt.
Để xảy ra cái tình trạng là rơi cái thùng container làm ảnh hưởng cái giao thông.
Thì cái này đặc biệt đầu tiên nhất là chúng tôi cảnh báo.
Nhất là đối với các lực lượng tài xế sử dụng xe.
Điều khiển cái phương tiện là phải chú ý về vấn đề này.
Hai là chủ các phương tiện.
Chủ các cái xe đó là phải thường xuyên lưu ý.
Nhắc nhở các cái đơn vị.
Các cái cá nhân của tài xế để thực hiện.
Đảm bảo vấn đề cái an toàn.
Và thứ ba đó.
Chúng tôi yêu cầu các cái chủ bến cảng đó.
Nhất là cái cảng rồi.
Rồi các cái kho.
Các khu vực đó.
Mà sau khi hàng hóa mà được đưa ra đó.
Thì trước khi ra ngoài đường.
Thì cần phải lưu ý nhắc nhở kiểm tra.
Để mà đề nghị.
Các cái tài xế và các cái đơn vị.
Là phải thực hiện nghiêm vấn đề này.
Còn nếu như các cái phương tiện này.
Mà ra ngoài đường mà không đảm bảo.
Không đảm bảo an toàn.
Thì các lực lượng là cảnh sát giao thông.
Và thanh tra giao thông là kiểm tra.
Và nhắc nhở lưu ý các trường hợp này.
Không để xảy ra như cái trường hợp.
Trong thời gian vừa qua.
Container là phương tiện tải trọng lớn.
Khi đã gây tai nạn thì gây hậu quả nghiêm trọng.
Do đó cần phải mạnh tay thường xuyên kiểm tra.
Ngăn chặn xử lý những phương tiện chở thép.
Mà không cài chốt gia cố cẩn thận.
Đặc biệt cần phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu tài xế cẩu thả gây ra tai nạn chết người.
Để có tính răng đe về sau.